Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua thì nhiều đơn vị trong lực lượng công an nhân dân.
Đã thiết lập các kênh trên không gian mạng để tuyên truyền, tương tác với người dân.
Tuy nhiên, cùng với các trang mạng chính thống thì hiện đã xuất hiện các tài khoản mạo danh.
Sử dụng trái phép thông tin, hình ảnh của lực lượng công an nhân dân để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Bộ Công an đang lập kế hoạch đấu tranh sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng.
Có hành vi mạo danh lực lượng công an nhân dân trên không gian mạng.
Từ thực tiễn này thì Bộ Công an cũng đề nghị người dân nâng cao cảnh giác.
Trước thủ đoạn lừa đảo mới của tội phạm mạng.
Bằng mắt thường, người đọc khó có thể phân biệt được những trang mạng xã hội như thế này.
Có phải mạo danh lực lượng công an hay không khi các đối tượng sử dụng tên, hình ảnh, ký hiệu.
Biểu tượng của lực lượng công an.
Và đã có hơn 1 triệu lượt người theo dõi những tài khoản này mà không biết rằng.
Chính mình đang tiếp tay cho kẻ xấu, phát tán nhiều hình ảnh phản cảm.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Mục đích của cái việc giả mạo này là lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán trang phục công an nhân dân.
Công cụ hỗ trợ, thiết bị phòng cháy chữa cháy không đúng cái tiêu chuẩn.
Thế rồi thì quảng cáo cái hàng cấm, hàng giả, lợi dụng cái uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Để mà chia sẻ thông tin các bài viết từ các cái trang chính thống thu lợi từ quảng cáo.
Và cái thứ tư, lợi dụng phát tán cái thông tin xấu độc, giật tít rồi thì các hình ảnh phản cảm.
Gây hoang mang cho quần chúng nhân dân.
Hiện cơ quan chức năng đã phát hiện.
Gần 400 trang mạng xã hội giả mạo lực lượng công an.
Đồng thời củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định pháp luật.
Bên cạnh đó, lực lượng công an các cấp cũng chủ động xây dựng các giải pháp tuyên truyền.
Phòng ngừa tội phạm trên không gian mạng.
Như cách làm của công an phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội là một điển hình.
Công an phường tìm kiếm các hội nhóm ở trên Facebook.
Mà có liên quan đến phường Mễ Trì hoặc là những khu vực xung quanh.
Sau đó thì mình triển khai liên kết với họ để trong tuyên truyền ở trên các cái hội nhóm đấy.
Đến thời điểm này chúng tôi cũng đã liên kết được với 23 nhóm.
Và tổng số thành viên của 23 nhóm hoạt động thường xuyên là khoảng trên 300.000 thành viên.
Sau khi mà được các đồng chí công an khu vực tuyên truyền.
Bản thân tôi cũng là tổ phó tổ dân phố số 5.
Thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động nhân dân.
Và chia theo nhóm, chia theo ngõ để cho các ông các bà biết là vào cái công nghệ thông tin.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp khó lường của tội phạm ẩn danh trên không gian mạng.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Đòi hỏi mỗi người dân phải là những người dùng tỉnh táo để nhận diện các trang web, tài khoản lừa đảo.
Không cung cấp thông tin cá nhân công khai trên mạng xã hội.
Để các đối tượng có thể lợi dụng vi phạm pháp luật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không đăng nhập vào các đường link yêu cầu mã OTP gửi về qua điện thoại.
Không cài đặt phần mềm không rõ nguồn gốc.
Không công khai tài khoản ngân hàng trên các trang mạng xã hội.
Không vội tin theo các thông tin lan truyền trên không gian mạng khi chưa được xác thực, kiểm chứng.
Khi phát hiện các trang mạng xã hội có dấu hiệu giả mạo lực lượng công an hoặc cơ quan nhà nước.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Đề nghị người dân thông báo đến lực lượng chức năng nơi gần nhất để kịp thời xử lý, ngăn chặn.